Xin được kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin là thông tin liên quan đến vụ cháy tiệm sửa xe máy trên địa bàn thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận xảy ra vào chiều ngày hôm qua.
Đến thời điểm hiện tại thì vụ cháy đã làm 3 người tử vong, bé trai 3 tuổi có tiên lượng rất xấu.
Vào trưa ngày hôm nay, mùng 1 tháng 9, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận cho biết bé trai 9 tuổi trong vụ cháy đã không qua khỏi.
Và sau khi làm các thủ tục pháp lý với thân nhân, bệnh viện đã hỗ trợ xe chở thi thể cháu về với gia đình.
Hiện nay tình trạng của cháu bé 3 tuổi cũng đang tiên lượng rất xấu và các y bác sĩ của bệnh viện đang nỗ lực hết sức để cứu chữa.
Thời điểm xảy ra vụ cháy, ba mẹ con chủ nhà mắc kẹt bên trong.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phun nước và cứu ba mẹ con ra ngoài.
Khoảng 15 phút sau đám cháy đã được khống chế.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiếp cận và đưa cả ba ra ngoài.
Tuy nhiên, người mẹ đã tử vong ngay sau đó.
Ngoài ra, một người dân ở bên cạnh khi lao vào cứu người cũng đã bị điện giật tử vong.